Đại sứ quán Sri Lanka tại Hà Nội chính thức mở sổ tang nhằm tưởng nhớ các nạn nhân và chia sẻ với gia đình của các nạn nhân trong vụ đánh bom khủng bố xảy ra ở thủ đô Colombo, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Dân chủ Sri Lanka.
Hoạt động này bắt đầu từ 9 giờ 30 sáng nay và sẽ kéo dài đến hết ngày thứ Sáu 26 tháng 4.
Đại sứ quán nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa dân chủ Sri Lanka tại Việt Nam.
9 giờ sáng, mọi công tác chuẩn bị cho việc mở sổ tang, tưởng nhớ và chia sẻ với các nạn nhân và gia đình nạn nhân của cuộc khủng bố diễn ra tại thủ đô Colombo, Sri Lanka những ngày vừa qua đã được hoàn tất.
Đúng 9 giờ 30 phút sáng, cánh cổng đại sứ quán chính thức mở cửa cho tất cả các vị khách và người dân các nước tới chia buồn cùng người dân và đất nước Sri Lanka.
We express our deep sympathy.
Chúng tôi xin được gửi lời chia buồn và sự sẻ chia sâu sắc nhất tới những nạn nhân và gia đình nạn nhân trong vụ tấn công khủng bố vừa rồi tại Sri Lanka.
Chính phủ và người dân Bangladesh sẵn sàng đồng hành, chia sẻ và hỗ trợ Sri Lanka bất cứ khi nào các bạn cần. Chúng tôi luôn bên các bạn.
Đại sứ quán nước Cộng hòa Philippines tại Hà Nội cùng toàn thể người dân Philippines xin được chia sẻ cùng chính phủ và người dân Sri Lanka trong nỗi đau và mất mát này, đặc biệt là tới các nạn nhân và gia đình của nạn nhân.
Chúng tôi luôn cầu nguyện cho các bạn được bình yên.
Thay mặt cho cộng đồng người dân Hà Lan và Đại sứ quán Hà Lan tại Hà Nội, chúng tôi xin được chia buồn sâu sắc tới các bạn.
Chúng tôi đã rất sốc và đau buồn khi nghe tin về vụ tấn công vừa qua tại Sri Lanka. Không từ nào có thể diễn tả được những đau thương và mất mát này.
Là một trong những nhân vật có mặt sớm nhất ngay khi mở sổ tang, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Nguyễn Quốc Dũng đã thay mặt nhân dân Việt Nam.
Gửi tới người dân Sri Lanka sự cảm thông và những chia sẻ sâu sắc nhất.
Chính sách của Việt Nam là lên án tất cả các hành động khủng bố dưới tất cả mọi hình thức ở bất cứ đâu.
Cho nên Việt Nam rất thông cảm và chia sẻ với người dân, nhân dân và chính phủ Sri Lanka.
Và chúng tôi sẽ sẵn sàng đứng bên cạnh chính phủ và nhân dân Sri Lanka trong những lúc khó khăn này.
Chính phủ và nhân dân Sri Lanka.
Chúng tôi rất xúc động trước những sẻ chia, hỗ trợ của cộng đồng quốc tế trong những thời khắc khó khăn này. Xin cảm ơn tất cả các bạn.
Theo con số thống kê mới nhất, tính tới thời điểm hiện nay đã có khoảng 320 người thiệt mạng, hơn 400 người bị thương trong cuộc khủng bố.
Và đây vẫn chưa phải là con số cuối cùng.
Vì vậy, ngay lúc này, sự chung tay đoàn kết, chia sẻ của cộng đồng quốc tế với chính phủ và người dân Sri Lanka.
Sẽ là những phương thức hữu ích nhất để người dân Sri Lanka.
Vượt qua giai đoạn khó khăn này.